Với số ca mắc không ngừng gia tăng trong những ngày gần đây tại Hà Nội, thậm chí là đã vượt 5 con số mỗi ngày, số F0 điều trị tại nhà cũng gia tăng.
F0 điều trị tại nhà, việc cần thiết là phải thông báo với y tế cơ sở nơi mà mình sinh sống.
Tuy nhiên, nhiều F0 cho biết là gọi rất nhiều cuộc điện thoại tới y tế phường và cả đường dây nóng, thế nhưng không ai bắt máy.
Và đến khi ra đến phường khai báo và test lại thì lại quá đông, nhiều F0 đã phải quay trở về trong sự mệt mỏi.
Xét nghiệm trước đó ở công ty cho kết quả dương tính với COVID-19, chị Hà đã gọi ra phường để xin hướng dẫn và khai báo y tế.
Tuy nhiên, sau nhiều lần liên lạc không được, ngày hôm sau chị phải đích thân ra phường để khai báo.
Cũng là tự giác là mình có bị bệnh thì mình khai báo y tế ra, nhưng mà thực sự là quá tải, quá đông.
Đến khi gọi ra không được là hôm qua em gọi không nhầm là 13 cuộc điện thoại.
Thế nhưng mà không ai nghe, không ai bắt máy.
Em phải ra, ra thì đông quá em lại đi về.
Về hôm nay mình phải đi sớm, đi sớm ra thì bây giờ mới xong.
Đó là tình trạng chung của rất nhiều f khác khi điều trị tại nhà.
Liên hệ điện thoại không được, bắt buộc người dân phải đến trực tiếp cơ sở y tế.
Việc xếp hàng như thế này tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao khi người âm tính và dương tính với COVID-19 đứng lẫn lộn với nhau.
F0 thì chị về nhà, chị tự cách ly ở nhà. Chị cách ly ở nhà thì chị cũng có lên cái nhóm.

Ấy, thì chị tìm cái số điện thoại chị gọi.
Nhưng mà chắc chắn là các bạn ấy sẽ không nghe máy, kể cả số hotline. Vâng.
Khi về thì mình cũng báo.

hôm nay bảy ngày rồi chị ra đây để chị xem để chị mua xem là như thế nào

Thực tế, số ca F trên địa bàn tăng nhanh, lực lượng cán bộ y tế có hạn.
Trong đó, nhiều cán bộ y tế đã thành F và xin nghỉ việc.
Trước tình trạng F không thể liên hệ với y tế phường, nhiều quận huyện đã họp bàn để đưa ra những giải pháp khắc phục.
Việc thông tin liên lạc để đảm bảo thông suốt hơn nữa.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận là bổ sung thêm các số điện thoại đường dây nóng trên mỗi phường.
Hiện tại mỗi phường có hai điện thoại.
Thì chúng tôi sẽ dự kiến tham mưu bổ sung 3 đến 4 điện thoại.
Để làm sao chúng ta có thể giải quyết được cái khâu ách tắc về.
Để người dân hay công dân hay những người bệnh mà gọi đến mà chưa được tiếp cận ngay cái thông tin của cơ sở y tế.
Sở Y tế Hà Nội cũng thừa nhận thực trạng người dân khó tiếp cận dịch vụ y tế cấp xã phường.
Nguyên nhân là áp lực lên đội ngũ y tế cơ sở lớn.
Có phường số F lên đến hàng nghìn, trong khi nhân viên y tế chỉ có 8 đến 10 người.
Nên rất khó tránh chệch choạc trong công tác hỗ trợ người dân.
Thực tế, F tại Hà Nội chủ yếu là nhẹ, diễn biến chỉ như cảm cúm thông thường.
Vì thế, khi không liên hệ được y tế cơ sở.
Các f cần bình tĩnh và tỉnh táo lựa chọn kênh thông tin để giúp đỡ.